Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động vừa tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày thành lập Trung đoàn Cảnh sát.
Bảo vệ mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì do nhà nước trao tặng.
Trước yêu cầu nhiệm vụ quan trọng bảo vệ an toàn các mục tiêu, cơ quan đại diện ngoại giao của các nước tại Việt Nam.
Ngày 28 tháng 12 năm 1999, Bộ Công an đã ban hành quyết định thành lập Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu.
Thuộc Tổng cục Cảnh sát, nay là Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Trải qua 20 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, Trung đoàn Cảnh sát bảo vệ mục tiêu cơ quan đại diện ngoại giao.
Đã không ngừng lớn mạnh, trưởng thành về mọi mặt, khẳng định vai trò quan trọng của mình trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Được bạn bè quốc tế đánh giá cao, góp phần nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Với những thành tích đạt được, Trung đoàn vinh dự đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng.